Trong thời gian gần đây, trên địa bàn các tỉnh miền Trung Tây Nguyên, trong đó có Quảng Trị.
Nhiều khách hàng phản ánh tình trạng liên tục bị các cuộc gọi từ số lạ yêu cầu nộp tiền điện với số tiền lớn.
Và đe dọa cắt điện ngay dù đã đóng đủ tiền trước đó.
Người sử dụng điện đang rất lo lắng và bức xúc khi gặp phải hiện tượng lừa đảo này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cuối tháng 5 vừa qua, chị Trương Thị Túy ở khu phố 11 phường 5 thành phố Đông Hà nhận được cuộc gọi từ số máy lạ.
Yêu cầu thanh toán ngay tiền điện, nếu không sẽ bị cắt điện.
Mặc dù đã đóng tiền đầy đủ qua ngân hàng từ trước.
Nhưng chị Túy không khỏi lo lắng và bức xúc khi gặp phải tình trạng mạo danh này.